Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, thông tin một loại kẹo không rõ nguồn gốc được bán.
Ở khu vực cổng trường học của nhiều tỉnh thành như Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hà Nội.
Khiến cho nhiều học sinh tò mò mua ăn thử và có dấu hiệu ngộ độc nhẹ.
Sự việc này đã gây hoang mang trong dư luận và dấy lên những lo ngại.
Từ việc mua bán các loại thực phẩm không rõ nguồn gốc ở nơi tập trung đông học sinh.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là gói kẹo được hai học sinh trường tiểu học Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Sử dụng trước khi vào giờ học cách đây 2 tuần.
Ngay sau khi ăn một thời gian ngắn, các học sinh này đã xuất hiện dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
Và được đưa vào phòng y tế.
Khi mà các em lên phòng y tế thì cô y tế cũng có hỏi các em cái thông tin là.
Em dùng cái quà vặt gì thì cũng tiện là các em có hai cái vỏ kẹo ở trong túi.
Thì nó cũng trùng hợp với lại cái thông tin mà nó đang nổ ở trên thị trường.
Công an thành phố Lạng Sơn đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Rà soát tất cả các cửa hàng bán đồ tạp hóa ở cổng trường học.
Thu giữ một số lượng lớn các loại kẹo do nước ngoài sản xuất.
Không đủ điều kiện lưu thông trên thị trường.
Trước những thông tin do phụ huynh học sinh cung cấp về loại kẹo lạ.
Gây những biểu hiện bất thường về sức khỏe, nghi ngờ có chất ma túy.
Công an thành phố đã tiến hành các biện pháp xác minh làm rõ.
Công an thành phố Lạng Sơn cũng đã báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Và lãnh đạo công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã chỉ đạo công an thành phố.
Là khẩn trương truy xét làm rõ, giám định xem là thực tế.
Các loại kẹo này như nào.
Kết quả trả lời của Cục Kỹ thuật hình sự Bộ Công an giám định.
Các cái chất kẹo, loại kẹo này thì khẳng định là trong các cái chất kẹo, các cái loại kẹo.
Thu giữ này là không có ma túy.
Theo thông tin từ các cơ quan chức năng, hiện các loại kẹo không rõ.
Nguồn gốc này đã xuất hiện tại một số quận.
Của thành phố Hà Nội.
Đã có nhiều học sinh mua và chia nhau ăn.
Sau đó cũng có dấu hiệu đau đầu, buồn nôn.
Nhiều thầy cô giáo cũng lo lắng trước tình trạng thực phẩm nguy hại.
Len lỏi vào trường học, gây ảnh hưởng tới tâm lý nhà trường.
Ở bên ngoài chúng tôi đã phối hợp với lực lượng công an.
Khu vực thị trường để đảm bảo rằng không có hàng rong.
Ở bên ngoài cổng trường sẽ được kiểm tra.
Đặc biệt là trong các giờ đầu giờ sáng, giờ ra chơi.
Và cuối giờ chiều tan học.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng đã cho 100% phụ huynh học sinh.
Của nhà trường ký bản cam kết thực hiện việc.
Thực hiện tốt nề nếp của trường học.
Hiện nay, hầu hết các trường học đã đồng loạt ra khuyến cáo.
Đối với phụ huynh học sinh, tuyệt đối không mua.
Sử dụng loại kẹo không rõ nguồn gốc.
Đồng thời tăng cường quản lý, giám sát học sinh.
Trong vấn đề đảm bảo an toàn thực phẩm trường học.
Nhà trường đã rất là chú trọng về vấn đề an toàn thực phẩm.
Và cái việc đó thì nhà trường đã để ý ngay từ những ngày đầu tiên.
Vì dù gì tiểu học chúng tôi cũng là trường bán trú.
Mà bữa ăn hàng ngày của các cháu chúng tôi cũng rất là để ý.
Và chúng tôi luôn có một đội ngũ thanh tra.
Cũng như là giáo viên chủ nhiệm và ban phụ huynh.
Phụ huynh các lớp để đi kiểm tra hàng ngày.
Đó là đầu tiên là về ăn uống thực phẩm của nhà trường.
Chuẩn bị cho các cháu cả bữa sáng.
Nắm bắt được tâm lý của lứa tuổi học sinh.
Các đối tượng kinh doanh đã đưa ra thị trường.
Nhiều loại thực phẩm không nhãn mác, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Như bánh kẹo, sữa và nước uống hoa quả.
Có màu sắc hình thù hấp dẫn.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo việc sử dụng thực phẩm không an toàn.
Có thể gây ra các triệu chứng cấp tính tức thời như.
Đau bụng, tiêu chảy, rối loạn tiêu hóa, ngộ độc thực phẩm.
Về lâu dài sẽ làm ảnh hưởng tới quá trình chuyển hóa trong cơ thể.
Và dễ gây ra các bệnh về tim mạch, đái tháo đường, béo phì.
Vâng, và trong khi đó tại Hà Nội liên quan đến vụ học sinh.
Bị đau bụng sau khi ăn kẹo lạ.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đã có văn bản gửi các phòng giáo dục và đào tạo.
Các quận huyện thị xã, giám đốc trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên, hiệu trưởng các trường học thuộc sở.
Về việc tăng cường công tác bảo đảm an toàn trường học.
Cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh chủ động phát hiện.
Các cơ sở quanh khu vực cổng trường kinh doanh thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc và báo cho chính quyền địa phương.